hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người. Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động được nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại.
Hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Ayun, trú tại xã Yayong và Phan Văn Hậu Ayun.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện.
Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong, cả hai về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy chở Inisa về nhà.
Trên đường về, cả hai gặp anh Izon Bi Á nằm chơi bên lề đường.
Mặc dù không có mâu thuẫn gì nhưng cả hai đã dừng xe và đi đến gây sự với anh Izon.
Trong lúc lời qua tiếng lại.
Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu anh Izon.
Bị đánh, anh Izon liền vùng bỏ chạy thì bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào đầu.
Bị đánh, anh Izon liền vùng bỏ chạy thì hai đối tượng này đã chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi mà người dân phát hiện và can ngăn.
Anh Izon bị thương tích nặng.
Tại Bình Định vào rạng sáng ngày hôm nay.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được đối tượng Nguyễn Công Bạn, trú tại xã Tây Gian.
Huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, là nghi can thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 1 năm 2022.
Nguyễn Công Bạn điều khiển xe mô tô đi trên đường với ý định tìm những người phụ nữ để cướp giật.
Khi phát hiện chị Mai Thị Kim Hồng điều khiển xe mô tô chở chị Mai Thị Kim Loan đi phía trước cùng chiều.
Trên vai trái có mang một túi sách màu nâu liền bám theo.
Khi đến địa đường.
Lạc Long Quân thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng Nguyễn Công Bạn áp sát bên trái chị Hồng rồi dùng tay giật túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động, 100 đô la Mỹ cùng nhiều giấy tờ, thẻ ngân hàng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Quy Nhơn đã kịp thời truy bắt được Nguyễn Công Bạn.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Tây Sơn.
Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, vào ngày hôm qua 28 tháng 1.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Thái Bình bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền.
Sinh năm 1994, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi vừa từ Campuchia về quê ăn Tết.
và đang trên đường đi mua xe ô tô.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một số tài liệu.
Liên quan đến đường dây mua bán người nói trên.
Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Trước đó ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam.
Bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Tại cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Bộ đội Biên phòng Cao Bằng đã tiếp nhận 87 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Do đại đội quản lý biên giới huyện Long.
Châu, Trung Quốc trao trả.
Toàn bộ 87 công dân trên đều xuất nhập cảnh và cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc.
Trong số công dân Việt Nam trên có 37 nữ, 50 nam cư trú tại các tỉnh Thanh Hóa, Bắc Giang, Hà Giang, Điện Biên, Hải Dương, Cao Bằng, Phú Thọ, Quảng Bình.
Mục đích vượt biên trái phép sang Trung Quốc là để làm thuê hoặc lấy chồng.
Lực lượng chức năng Trung Quốc đã truy quét bắt giữ trong khoảng thời gian từ tháng 10.
Đến 13 tháng 1 năm 2022 và được đưa đi cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung ở Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã xử phạt vi phạm hành chính, đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam và lãnh đạo Công an thành phố Phủ Lý về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, phục vụ nhân dân đi lại được thuận tiện an toàn.
Công an thành phố Phủ Lý đã tăng cường lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp, tổ chức đợt cao điểm ra quân.
Tuần tra kiểm soát, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đêm ngày 28 tháng 1, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý đã phát hiện lập biên bản 7 trường hợp vi phạm.
Trong đó một trường hợp thay đổi hình dáng, kích thước, đặc tính của xe, 6 trường hợp vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm và nồng độ cồn, xử phạt tổng số tiền trên 30 triệu đồng thu nộp ngân sách nhà nước.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng có liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn các phường xã, đặc biệt là các tuyến địa bàn trọng điểm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nhất là các trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, mũ bảo hiểm, thay đổi kết cấu xe, lạng lách, đánh võng, nẹt bô, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, quốc lộ 1 là tuyến giao thông huyết mạch của cả nước, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông thường xuyên ở mức cao.
Nhất là hiện nay đã vào thời điểm cuối năm trong tình trạng trạng thái bình thường mới và do vậy lượng người và phương tiện lưu thông qua tuyến quốc lộ 1 càng gia tăng đột biến.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã đồng loạt ra quân duy trì tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo giao thông thông suốt cho người dân đi lại vui xuân đón Tết an toàn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Mật độ phương tiện rất lớn, mỗi ngày có tới hàng chục vạn phương tiện lưu thông.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa phận Ninh Bình tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tuần tra bám chốt, bám đường, điều tiết phương tiện, tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi đã triển khai huy động 100% lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật phục vụ.
Cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong quá trình tập trung tuần tra kiểm soát thì chúng tôi đã bố trí các tổ công tác sử dụng các thiết bị.
Kỹ thuật nghiệp vụ phát hiện các hành vi vi phạm mà là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Tuyến quốc lộ 1 chạy qua địa bàn tỉnh Ninh Bình có chiều dài trên 50 km.
Trong đó 34,5 km quốc lộ 1A và 17 km quốc lộ 1T.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình, từ đầu năm đến nay.
Trên tuyến quốc lộ 1 đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông, làm 8 người chết, 10 người bị thương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tai nạn giao thông được xác định là do ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn hạn chế.
Tính trong năm 2021, phòng đã lập biên bản xử lý gần 6.800 trường hợp vi phạm luật giao thông trên quốc lộ 1, phạt tiền trên 19 tỷ đồng.
Phổ biến với các hành vi là chạy quá tốc độ quy định, lái xe khi đã sử dụng rượu bia, vượt ẩu, đi không đúng phần đường.

Dự kiến trong thời gian những ngày cuối năm, tình trạng phương tiện lưu thông sẽ còn tiếp tục tăng cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông và công an các huyện, thành phố trên tuyến.
Đã tích cực phối hợp với các cấp, các ngành tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông cho nhân dân.
Đồng thời ra quân kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với các giải pháp quyết liệt và sự nỗ lực của mỗi cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Tin rằng tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn luôn được giữ vững trong thời điểm cuối năm.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông để mọi người tham gia giao thông được thông suốt và bình an.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Hạnh, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 133 T Sương Nguyệt Ánh, khóm 6, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Sơn Thanh Khương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Hòa, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận.
Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng vì tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.